Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gặp mặt hơn 400 kiều bào ở nước ngoài.
Về Việt Nam tham dự chương trình Xuân quê hương hai nghìn hai mươi.
Đây là sự kiện có số lượng bà con kiều bào tham dự đông nhất với tấm lòng cùng hướng về quê hương.
Hòa chung không khí đón Tết cổ truyền của dân tộc Việt Nam.
Tại buổi gặp mặt, lãnh đạo Bộ Ngoại giao cho biết, cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài hiện nay.
Không ngừng phát triển cả về lượng và chất, với khoảng 4,5 triệu kiều bào.
Tại hơn 110 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong đó hơn 500.000 người có trình độ đại học trở lên.
Nhiều người là những kỹ sư, chuyên gia hàng đầu trong các lĩnh vực khoa học, công nghệ, kinh tế, tài chính.
Và một số đã tham gia vào hệ thống chính trị của các nước.
Tại buổi gặp, nhiều kiều bào đã bày tỏ phấn khởi vì những thành tiệu to lớn mà đất nước đã đạt được trong năm qua.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng được đón tiếp bà con kiều bào về thăm Tổ quốc.
Thủ tướng yêu cầu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, chính quyền các địa phương.
Tạo điều kiện thuận lợi đón chào bà con về quê ăn Tết.
Thủ tướng đánh giá cao các hoạt động của bà con kiều bào tại nước ngoài.
Đánh giá cao sự liên hệ gắn bó của bà con đối với Tổ quốc.
Lớn nhất mà tôi xin nói bà con là các chuyên gia trí thức kiều bào ngày càng trực tiếp đồng hành cùng đất nước trong nhiều chương trình dự án, những sáng kiến khoa học công nghệ. Thì có thể nói đó là nguồn rất lớn, nhất là lớp trẻ. Chúng tôi đã thành lập một trung tâm đổi mới sáng tạo.
Chúng tôi đã mời được khoảng hơn 200 người trẻ tuổi về đóng góp.
Thủ tướng có trực tiếp gặp để nói chuyện bà con.
Nhiều sáng kiến đã được triển khai thực hiện.
Ngay cái việc mà gửi tiền ngoại hối về cho bà con cũng là đóng góp xây dựng quê hương đất nước.
Và biết bao nhiêu cái cử chỉ hành động khác mà tôi nói trên.
Thiên tai, lũ lụt, chia sẻ ngọt bùi của bà con trong nước.
Người thân ở trong nhà gặp khó khăn. Tất cả những cử chỉ đó đều những đóng góp tích cực quan trọng.
Có ý nghĩa của bà con Việt kiều xa xứ đối với bà con quê hương, đối với Tổ quốc chúng ta.
Trong bối cảnh đất nước còn nhiều khó khăn, đặc biệt là sự bất ổn của tình hình thế giới và khu vực.
Thủ tướng kêu gọi ý chí đoàn kết của người Việt Nam.
Thủ tướng mong bà con phát huy tinh thần đoàn kết, đùm bọc, yêu thương lẫn nhau khi ổn định cuộc sống tại nước sở tại.
Không phân biệt nguồn gốc xuất thân, dân tộc, tôn giáo, vùng miền, giới tính, văn hóa.
Cơ sở của sự đoàn kết là ý thức dân tộc và lòng yêu nước, niềm tự hào dân tộc và mục tiêu chung của mọi người Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu hãy cố gắng gìn giữ tiếng Việt, bản sắc văn hóa và truyền thống dân tộc Việt Nam.
thủ tướng yêu cầu hãy cố gắng giữ tiếng việt bản sắc văn hóa và truyền thống dân tộc việt nam
thủ tướng yêu cầu hãy cố gắng giữ tiếng việt bản sắc văn hóa và truyền thống dân tộc việt nam
Các bộ ngành địa phương luôn quan tâm tạo mọi điều kiện thuận lợi cho bà con yên tâm về nước làm việc, hợp tác, đầu tư kinh doanh, hoạt động khoa học công nghệ.
Thủ tướng mong Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài đổi mới công tác, hoạt động để gần gũi bà con kiều bào hơn, lắng nghe tâm tư nguyện vọng của bà con.
Các cơ quan liên quan nghiên cứu mở thêm đường bay nối với các khu vực có nhiều bà con có nhu cầu về nước.
Tổ chức tốt chương trình Xuân quê hương suốt nhiều năm qua để mỗi năm bà con lại được tề tựu tại quê nhà trong bầu không khí vui tươi, ấm áp.